Theo kế hoạch thì đoàn 218 du khách từ thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc đến với thành phố Đà Nẵng.
Sẽ được bố trí đưa quay trở lại Trung Quốc.
Và đến nay thì 55 trên 218 người đã được đưa quay trở về.
Hành khách còn lại sẽ được bố trí trở về nước vào tối ngày hôm nay, tức ngày mùng 3 Tết.
Trước đó, đoàn khách gồm 218 người từ thành phố Vũ Hán nhập cảnh Đà Nẵng vào ngày 22 tháng 1.
Đoàn khách này đến Đà Nẵng trước khi có lệnh cấm xuất cảnh.
Hiện nay các du khách trong đoàn đều lưu trú tại Đà Nẵng để chờ có vé quay về nước.
Ngày 25 tháng 1, công ty lữ hành tại Đà Nẵng đã đưa 52 người trên 218 hành khách trong đoàn này về nước.
Trên chuyến bay tới tỉnh Hồ Nam Trung Quốc.
Tính đến thời điểm hiện tại, các du khách này được kiểm soát thân nhiệt chặt chẽ.
Và chưa có bất cứ dấu hiệu gì liên quan đến dịch viêm phổi do virus corona.